Để chủ động phòng tránh ứng phó kịp thời khi có thiên tai xảy ra, đồng thời bảo đảm hệ thống điện được hoạt động thông suốt.
Vừa qua tại Nghệ An, Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã tổ chức diễn tập phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cấp Tổng công ty năm 2018.
Tình huống giả định được đặt ra, một cơn bão mạnh cấp 10 giật cấp 12 đổ bộ vào khu vực tỉnh Nghệ An.
Tâm bão là khu vực huyện Nghi Lộc và thị xã Cửa Lò.
Thời tiết kèm theo sấm sét làm đổ cây cối vào đường dây.
Gió lốc làm bay mái tôn của một số công trình gần đường dây gây nên sự cố.
Làm hư hỏng hàng loạt dây dẫn và dây chống sét liền cáp quang của tuyến đường dây 110 kV Hưng Đông Cửa Lò. Kết hợp 3 trong 1, tức là khi có một cái sự cố xảy ra, đứt dây chống sét rơi vào đường dây 35 kV và tê liệt toàn bộ hệ thống điện của tỉnh Nghệ An. Chúng tôi đã bố trí lực lượng.
Trên cơ sở là lực lượng tại chỗ và huy động lực lượng của các đơn vị lân cận cùng phối hợp để tập trung xử lý làm sao là hệ thống điện quay trở lại phục vụ một cách nhanh nhất.
Theo tình huống giả định, tầm bão đi qua Nghệ An có thể gây hậu quả lớn cho lưới điện.
Nên ban chỉ huy EVN NPC đã đến hiện trường kiểm tra, phối hợp chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Thực hiện theo phương châm bốn tại chỗ, sẵn sàng ứng phó và khắc phục nhanh hậu quả bão và hoàn lưu sau bão.

Kết thúc buổi diễn tập, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn EVN NPC đã họp rút kinh nghiệm.
Nhận xét đánh giá lại buổi diễn tập, đồng thời nghe ý kiến đóng góp của các đơn vị tham gia diễn tập.
Để sẵn sàng ứng phó với mùa mưa bão năm 2018.